Thưa quý vị, chiều nay tại nhà Quốc hội, tại phiên họp thứ 33.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2022.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao nỗ lực của chính phủ trong điều kiện tình hình kinh tế chính trị thế giới.
Và trong nước còn nhiều khó khăn, nhưng thu ngân sách vượt cao so với dự toán, vượt.
Tỷ trọng thu nội địa đạt 79,5 tổng số thu ngân sách nhà nước.
Bộ chi ngân sách nhà nước thấp hơn dự toán Quốc hội giao, nợ công trong giới hạn cho phép.
Kỷ luật thu chi ngân sách từng bước được cải thiện.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy còn nhiều bất cập trong quản lý điều hành sử dụng ngân sách kéo dài nhiều năm chưa được khắc phục.
Chính phủ cần có giải pháp quyết liệt để xử lý như lập, gửi báo cáo quyết toán chậm.
Một số địa phương phê chuẩn quyết toán chậm, chưa điều chỉnh theo số liệu của kiểm toán nhà nước.
Ước thực hiện thu chi và lập dự toán không sát kéo dài nhiều năm.
Ảnh hưởng đến quản lý điều hành ngân sách nhà nước, giải ngân vốn đầu tư công vốn của các chương trình mục tiêu quốc gia còn chậm.
Còn tình trạng sử dụng sai mục đích nguồn kinh phí, còn những khoản tạm ứng quá hạn, ứng trước dự toán chưa thu hồi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ đề xuất các giải pháp cụ thể, thiết thực.
Để tăng cường kỷ luật kỷ cương tài chính ngân sách, nâng cao hiệu lực hiệu quả quyết toán ngân sách nhà nước.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí trình Quốc hội về việc phê chuẩn văn kiện gia nhập CPTPP của Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Cũng trong chiều nay, tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã tiếp hạ nghị sĩ André Ferhau, Bộ trưởng Quốc vụ, nguyên Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Bỉ.
Bày tỏ vui mừng gặp lại Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ André Verheugen tại Hà Nội.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn nêu rõ, Việt Nam luôn coi Bỉ là đối tác quan trọng trong Liên minh châu Âu EU.
Quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, bao gồm cả hợp tác liên nghị viện, đã phát triển rất tốt đẹp thời gian qua.
Thay mặt Quốc hội và nhân dân Việt Nam, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cảm ơn Hạ viện Bỉ đã thông qua nghị quyết kêu gọi ủng hộ nạn nhân chất độc da cam Việt Nam vào tháng 10 năm 2023.
Góp phần thúc đẩy sự quan tâm, ủng hộ của cộng đồng quốc tế đối với việc khắc phục các hậu quả chiến tranh ở Việt Nam.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai các hình thức hỗ trợ thiết thực về tài chính, công nghệ, phát triển nhân lực, giúp Việt Nam xử lý hậu quả chất độc da cam tại một số khu vực bị ảnh hưởng.
Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ nhấn mạnh, Hạ viện Bỉ là cơ quan lập pháp đầu tiên trên thế giới thông qua nghị quyết kêu gọi ủng hộ nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Điều đặc biệt là nghị quyết này đã được thông qua với tỷ lệ 100%. Bộ trưởng Quốc vụ Vương quốc Bỉ khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy các hoạt động này trong thời gian tới.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội mong muốn Hạ viện Bỉ sớm hoàn tất phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam, Liên minh châu Âu EVIPA trước khi kết thúc nhiệm kỳ.
Đề nghị Bỉ ủng hộ thúc đẩy EC sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Tính đến nỗ lực nghiêm túc của Việt Nam thực hiện các khuyến nghị của EC.
Về phát triển nghề cá bền vững. Hai bên cũng nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa trao đổi đoàn cấp cao, cấp ủy ban và cơ quan phục vụ Quốc hội, nghị viện, tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới như Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, Liên minh Nghị viện Pháp ngữ APF.
Phát huy vai trò cầu nối của nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước, thúc đẩy trao đổi đoàn, mở rộng các hình thức giao lưu hợp tác mới, thúc đẩy hợp tác vùng địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Học hỏi lẫn nhau nhiều hơn. Chiều nay, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Kế hoạch và Đầu tư đến thăm và đốc thúc giải ngân vốn đầu tư công một số dự án trọng điểm tại tỉnh Nghệ An.
Dự án Bệnh viện Ung Biếu Nghệ An giai đoạn 2, dự án thuộc nhóm A, công trình trọng điểm, hiện đang được 12 nhà thầu xây lắp thiết bị phối hợp hoàn thiện. Khối lượng thi công công trình khối nhà chính đã đạt 100%, phần khung bê tông cốt thép, phần xây chát đạt 80.
Khối lượng công việc, các hạng mục điện nước đạt 60% khối lượng. Dự kiến cuối năm 2024, dự án sẽ hoàn thành cơ bản các hạng mục, đầu năm 2025 bàn giao đưa vào sử dụng.
Tại dự án đường ven biển từ Nghi Sơn Thanh Hóa đến Cửa Lò Nghệ An, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư ghi nhận, biểu dương nỗ lực của địa phương trong công tác giải phóng mặt bằng, sớm bàn giao cho nhà thầu thi công. Năm
2024, dự án được bố trí 832 tỷ đồng để hoàn thiện phần thứ ba của dự án.
Từ đầu năm đến nay.
Dự án đã giải ngân được 290 tỷ đồng, đạt 35% kế hoạch. Dự kiến, phần nền đường sẽ hoàn thành trước ngày 30 tháng 8, phần móng mặt đường, hệ thống an toàn giao thông hoàn thành trước ngày 31 tháng 12. Các cầu trên tuyến sẽ hoàn thành từ nay đến tháng 11 năm 2024.
Nhằm chia sẻ góc nhìn thực tiễn và kinh nghiệm chuyển dịch năng lượng bền vững trên khắp thế giới, cũng như cách tiếp cận phù hợp cho doanh nghiệp Việt Nam, sự kiện định hướng chuyển dịch năng lượng bền vững.
Và thực tiễn triển khai cho doanh nghiệp sản xuất đã diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Hiện hoạt động sản xuất công nghiệp tại Việt Nam còn phụ thuộc nhiều vào nguồn năng lượng hóa thạch, do đó khi nhu cầu năng lượng tăng sẽ kéo theo lượng phát thải khí nhà kính tăng lên đáng kể.
Để đạt được mục tiêu cam kết theo COP26, việc chuyển dịch năng lượng xanh trên toàn diện các lĩnh vực, đặc biệt là khối doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam là yêu cầu bắt buộc.
Đại diện EuroCham Việt Nam nhận định hiện còn một số rào cản trong việc chuyển đổi năng lượng tại Việt Nam.
Đồng thời, thị trường năng lượng ở Việt Nam vẫn đang trong quá trình bắt đầu chuyển đổi, do đó cần nhanh chóng hoàn thiện về các cơ chế, chính sách để thúc đẩy và khuyến khích sử dụng năng lượng tái tạo từ phía doanh nghiệp, cũng như thu hút các nhà đầu tư trong ngành năng lượng sạch.
Tại hội nghị COP26, Việt Nam đã cam kết đạt được mức phát thải ròng bằng không vào năm 2050, trong đó đặt mục tiêu giảm 43,5% lượng phát thải khí nhà kính, cũng như xác định tỷ lệ năng lượng tái tạo chiếm 70% trong kế hoạch phát triển năng lượng vào năm 2050.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều nay đến ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Bộ sẽ xảy ra mưa lớn, tiềm ẩn nguy cơ lũ lụt, sạt lở tại các vùng trũng, khu vực vùng núi.
Nhằm chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ, sạt lở đất gây ra, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ, các bản tin cảnh báo để hướng dẫn kịp thời cho người dân chủ động phòng tránh.
Kiểm tra, rà soát khu vực có nguy cơ ngập lụt, bảo đảm an toàn cho người dân và các công trình trọng yếu, đặc biệt là tại các khu vực trong 3 ngày vừa qua đã xảy ra mưa lớn cục bộ, bị ngập úng và sạt lở.
Hôm nay, tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội thảo Giải pháp cấp thiết bảo vệ vùng đồng bằng sông Cửu Long. Thông qua hội thảo, nhiều chuyên gia trong và ngoài nước.
Đã đưa ra định hướng, giải pháp về thủy lợi, công nghệ xây dựng cho các công trình cơ sở hạ tầng đô thị ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhận định về xu thế lượng nước mùa mưa lũ về đồng bằng sông Cửu Long, Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu Đại học Cần Thơ nhận định, từ năm 2012 đến nay, miền Tây không còn lũ lớn, lũ trung bình, lũ nhỏ gia tăng, đồng nghĩa tình trạng thiếu nước trong mùa mưa lũ và khả năng dự trữ nước cho mùa khô trở nên khó khăn hơn.
Đặc biệt xâm nhập mặn sâu hơn vào đất liền trong mùa khô, nhất là những năm xuất hiện hiện tượng El Nino.
Tuy nhiên, xu thế thiệt hại do hạn mặn đang giảm do người dân chủ động trong các giải pháp ứng phó.
Cụ thể, một ước tính chưa đầy đủ trong năm 2024, tác động hạn mặn đến sản xuất nông nghiệp khoảng 20.000 hecta, số hộ dân thiếu nước sinh hoạt khoảng 40.000 hộ.
Từ thực tế đó, để nâng cao năng lực cung ứng nước ngọt, nhân rộng các mô hình sinh kế và đổi mới sáng tạo hay giải pháp chuyển đổi kinh tế xanh.
Kết hợp nâng cao sức chịu đựng của doanh nghiệp giúp vùng đất này hóa giải các thách thức trong sản xuất nông nghiệp nói riêng và phát triển kinh tế nói chung.
Thưa quý vị, sử dụng thuốc giảm đau có chứa thành phần corticoid trong thời gian dài có thể khiến bệnh nhân bị ảnh hưởng sức khỏe nghiêm trọng.
Trong đó phổ biến nhất là tình trạng suy thượng thận. Mặc dù sự việc này đã được các bác sĩ cảnh báo nhiều lần.
Tuy nhiên, hiện có không ít trường hợp chủ quan tự ý dùng thuốc, cho đến khi nhập viện thì đã xuất hiện nhiều biến chứng nặng nề.
Bệnh nhân này nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên trong tình trạng phù toàn bộ phần mặt sau khi liên tục tiêm thuốc giảm đau để điều trị thoái hóa khớp.
Tại một phòng khám tư ở thành phố Thái Nguyên. Kết quả xét nghiệm cho thấy bà đã bị suy tuyến thượng thận nặng.
Tức là trong 3 ngày là tiêm 4 mũi.
Sau đấy thì sau tiêm 4 mũi một cái là nó bị suy tuyến thượng thận.
Tức là toàn cái mặt này này nó to tròn ra. Đấy, như một cái thớt luôn.
Thế xong rồi hai má này nó đỏ hết, cổ kia nó đỏ hết lên.
Còn bệnh nhân này cũng có triệu chứng tương tự vì suy tuyến thượng thận.
Đây là hậu quả của việc sử dụng thuốc corticoid kéo dài.
Trước đó, bà thường đi mua thuốc về để tự điều trị.
Thế là tôi tự đi mua thuốc, thuốc viên nó 20 viên một gói ấy.
Uống thì bà cũng không thấy nó đỡ.
Mà cứ càng ngày chân tôi cứ thấy nó cương lên.
Corticoid là nhóm hoạt chất có tác dụng kháng viêm mạnh, chống dị ứng.
Ức chế miễn dịch được sử dụng để điều trị trong nhiều bệnh lý khác nhau.
Do sự đa dạng trong tác dụng, corticoid thường được kê đơn và sử dụng rộng rãi.
Thậm chí rất nhiều người đã tự dùng các loại thuốc, chế phẩm có chứa corticoid.
Mà không thông qua thăm khám của bác sĩ.
Tuy nhiên, việc lạm dụng hoạt chất này kéo dài có thể gây nhiều hệ lụy nguy hiểm.
Bởi vì cái giảm đau nhanh đó nó giảm về triệu chứng chứ không phải là điều trị bệnh.
Đi kèm theo với các cái tác dụng phụ của chính bản thân cái kỹ thuật tiêm.
Nếu không được đảm bảo, ví dụ như bệnh nhân có thể bị nhiễm khuẩn trong quá trình thực hiện tiêm.
Thứ hai là bệnh nhân sẽ có thể xuất hiện các cái triệu chứng của các cái biến chứng.
Do các cái thuốc nếu chúng ta dùng không đúng.
Các bác sĩ cảnh báo, việc dùng thuốc có chứa corticoid.
Cần được chỉ định và giám sát bởi các bác sĩ chuyên môn.
Tùy tình trạng bệnh, mỗi bệnh nhân sẽ có liệu pháp và liều lượng cụ thể.
Nếu tự ý sử dụng và lạm dụng, có thể đe dọa đến tính mạng của người dùng.
Thưa quý vị, trước tình trạng nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh Gia Lai bị hư hỏng.
Xuất hiện nhiều ổ voi, ổ gà, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Hàng trăm tình nguyện viên dự án.
Tuyến đường bình yên đã cùng chung tay dặm vá đường vào lúc đêm xuống.
Hoạt động ý nghĩa này đã góp phần lan tỏa những điều tử tế trong cộng đồng.
Khi màn đêm buông xuống, các thành viên của dự án Tuyến đường Bình Yên lại cùng nhau tụ họp.
Tập kết vật liệu để chuẩn bị cho hành trình vá đường xuyên đêm.
Các thành viên của dự án đa dạng về nghề nghiệp và lứa tuổi.
Họ là những chiến sĩ công an, giáo viên, sinh viên cho đến những nông dân có cùng chí hướng.
Không quản công việc nặng nhọc, bụi bẩn, không được trả công cho những việc đang làm.
Nhưng họ vẫn kiên trì với mục tiêu của mình, lan tỏa việc làm tốt đẹp cho cộng đồng.
Thì tôi đi làm việc ở cơ quan, ban đêm thì tôi cùng với con trai của mình cùng tham gia chung với cái nhóm dự án tuyến đường bình yên, giúp làm đẹp lại những cái con đường để cho mọi người lưu thông được an toàn hơn và giúp lan tỏa những cái công việc tốt đẹp đối với cộng đồng với cái tinh thần cống hiến và phụng sự. Trong quá trình vá đường, dự án Tuyến đường Bình Yên nhận được sự hỗ trợ của người dân trong việc kéo điện, bơm nước, trộn vữa.
Một số người dân đã hỗ trợ nước uống, tặng trái cây cho các thành viên dự án dùng trong lúc giải lao.
Cũng không ít người dân thấy việc làm ý nghĩa của dự án đã góp sức cùng làm để đoạn đường nhanh chóng được sửa chữa.
Trước khi mà có cái đội tình nguyện này đến làm thì đường nó xuống cấp rất là nhiều, rất là khó đi.
Bà con ở đây cảm ơn nhiều, rất là vui vẻ, rất là hạnh phúc và cũng.
Một chút thôi, chứ còn thực sự ra bà con ở đây cũng có một số hộ khó khăn cho nên là cũng không có đủ kinh phí để tự sửa chữa.
Dự án tuyến đường Bình Yên bắt đầu hình thành và hoạt động từ tháng 9 năm 2000.
Trước khi dặm vá các ổ gà, ổ voi, các thành viên đã tiến hành khảo sát những tuyến đường bị hư hỏng.
Và tiến hành kêu gọi, vận động kinh phí sửa chữa.
Đến nay, dự án tuyến đường Bình Yên đã thực hiện 19 đợt vá đường với chiều dài hơn 30 km đường giao thông.
Tại các huyện, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Để hoàn thành sửa chữa những con đường sớm nhất, có những đêm nhóm kết thúc công việc vào gần sáng ngày hôm sau.
Với họ, hạnh phúc đơn giản là được làm việc ý nghĩa, lan tỏa những điều tử tế trong cộng đồng.
Thưa quý vị, thu hút và trọng dụng nhân tài là chủ trương xuyên suốt của Đảng ta qua các thời kỳ cách mạng.
Mới đây, tại phiên họp đầu tiên của Tiểu ban Nhân sự Đại hội 14 của Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng khẳng định, kiên quyết không bỏ sót những người thực sự có đức, có tài.
Để thực hiện được chủ trương này, rất cần sự đồng lòng, quyết tâm trong toàn Đảng, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự chung tay góp sức của nhân dân, trên cơ sở xác định rõ các tiêu chí về tài và đức để dễ dàng phát hiện và giới thiệu tiến cử.
Theo các chuyên gia, trước tiên cần xây dựng xác định cụ thể.
Các tiêu chuẩn về đức và tài làm cơ sở lựa chọn bước đầu.
Đây chính là căn cứ quan trọng để tìm chọn được hiền tài đưa vào bộ máy lãnh đạo.
Nói là tiến cử người có tài có đức, nhưng mà phải để cho người ta hiểu có tài là gì, có đức là gì, tài đức là cái gì.
Thì tôi nghĩ cũng phải đụng đến chuyện tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn thì người ta phải căn cứ vào đấy để mà lựa chọn người tài đức.
Chứ mình cứ nói tài đức chung chung thì cũng khó mà căn cứ vào cụ thể để mà lựa chọn.
Tiếp đó cần phân định và quy rõ.
Trách nhiệm cho những bộ phận chuyên sâu để đánh giá thẩm định về đức và tài của cán bộ.
Mặt khác, cần hướng tới việc thi tuyển rộng rãi để tìm chọn hiền tài.
Mở rộng thi tuyển để nó tạo ra một cái sự cạnh tranh.
Nó tạo ra những người có năng lực thực sự, có điều kiện để thi thố, để thể hiện cái tài năng.
Và qua cái thi tuyển như vậy để chúng ta có thêm một kênh, lưu ý cho tôi nói lại là một kênh.
Để lựa chọn, để đánh giá, để đưa vào cái nguồn để quy hoạch đào tạo, bồi dưỡng, bổ nhiệm.
Bởi vì theo quy trình của chúng ta là phải là trong quy hoạch cái đã.
muốn được ưa vào chức này thì anh phải có quy hoạch
Mà quy hoạch là gì? Một người không có ba chức danh, một chức danh không có ba người.
Ngoài ba người ấy là không còn ai nữa.
Thế thì lúc ấy là chúng ta rất dễ để lọt những người tài đức.
Đặc biệt để không bỏ sót người thực sự có đức có tài.
Cần đề cao vai trò của cả hệ thống chính trị và phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Trong quá trình triển khai các khâu của công tác cán bộ.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư nó tạo điều kiện cho tất cả những người dân.
Rất nhiều người được tham gia vào các cái công việc của Đảng, của nhà nước.
Người ta biết.
Thế thì ở đây là tham gia cái vai trò giám sát, phản biện của gì? Của nhân dân.
Của cả hệ thống chính trị vào.
Thì tôi nghĩ rằng là cái công việc mà lựa chọn người để rồi là đầu tiên.
Đơn giản nhất là trong cái bầu cử đại hội đại biểu các cấp.
Cho đến Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 sẽ đạt.
Được những cái thành tích, những cái mong muốn, cái nguyện vọng.
Thực tế đã cho thấy, muốn quy tụ được hiện tài phải thực sự đặt lợi ích của quốc gia.
Của dân tộc lên trên hết.
Nếu vì mưu lợi cá nhân, phe nhóm cục bộ thì không thể thu phục được người tài đức.
Đáng chú ý, chỉ có nhà lãnh đạo tài giỏi mới có con mắt tinh đời.
Để phát hiện người tài, lôi cuốn và hấp dẫn được người tài.
Do đó, cần lựa chọn được người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương.
Là người thật sự có.